Thưa quý vị, tại Zambia có thể dễ dàng bắt gặp cảnh tượng những chiếc lốp xe và thùng nhựa đã qua sử dụng nằm lay lắt trong những bãi rác trên các con đường.
Đối với nhiều người thì cảnh tượng này có thể gây chướng mắt.
Tuy nhiên, đối với một doanh nghiệp tại Zambia, những phế thải này lại là nguồn cung nguyên liệu hữu ích để tạo ra nhiên liệu.
Và cụ thể ở đây là xăng dầu, để có thể cắt giảm chi phí nhập khẩu xăng dầu của quốc gia này.
Nội dung này cũng sẽ đến thay cho lời chào kết của bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã chú ý quan tâm theo dõi.